Thưa quý vị, chiều nay phiên tòa xét xử 15 bị cáo trong vụ án phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Rồi chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng của các nhà đầu tư xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh, tập đoàn Tân Hoàng Minh tiếp tục phần xét hỏi.
Trả lời xét hỏi của hội đồng xét xử, bị cáo Đỗ Anh Dũng thừa nhận mình là người đưa ra chủ trương phát hành trái phiếu.
Và giao cho con trai Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Sau đó Đỗ Hoàng Việt đề xuất kênh trái phiếu. Đối với việc chạy dòng tiền để phát hành trái phiếu.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh thừa nhận có sai phạm và với chức vụ là người đứng đầu, ông nhận trách nhiệm của bản thân.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng thừa nhận số lượng danh sách bị hại mà tòa đã công bố là đúng, đã khắc phục hậu quả vụ án.
Giao nộp toàn bộ số tiền hơn 8.000 tỷ đồng để trả cho các bị hại nhằm khắc phục hậu quả vụ án.
Bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh khai, các dự án được dựng lên để phát hành trái phiếu là giả, không có thật.
Và việc liên hệ với kiểm toán, lập hồ sơ phương án, báo cáo tài chính cũng là giả.
Tại thời điểm phát hành trái phiếu, ba công ty phát hành chưa đủ giá trị về mặt pháp lý.
Việc tạo lập hồ sơ phương án dòng tiền để phát hành trái phiếu là gian dối.